Nhận lời mời của Tổng thư ký Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD Mathias Cormann.
Và Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida từ ngày 2 đến mùng 3 tháng 5 tại thủ đô Paris, Pháp.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn đã tham dự hội nghị Hội đồng Bộ trưởng OECD năm 2024.
Và một số hoạt động tại Pháp.
Hội nghị MCM năm nay do Nhật Bản chủ trì, có chủ đề Cùng kiến tạo thay đổi.
Dẫn đầu thảo luận toàn cầu với cách tiếp cận khách quan và đáng tin cậy.
Vì mục tiêu tăng trưởng bền vững và bao trùm.
Với sự tham gia của bộ trưởng các nước thành viên OECD và một số nước khách mời.
Tại hội nghị, các bộ trưởng đã thảo luận những biện pháp nhằm kiến tạo một nền kinh tế xã hội bền vững.
Và bao trùm, thúc đẩy thương mại và đầu tư toàn cầu tự do, công bằng.
Củng cố các nền tảng kinh tế vững chắc, tự cường.
Thúc đẩy chuyển đổi sang nền kinh tế ít phát thải, tuần hoàn và thuận lợi cho thiên nhiên.
Đẩy mạnh ứng dụng AI, phối hợp quản trị dữ liệu toàn cầu.
Tại lễ kỷ niệm 10 năm thành lập chương trình SEARP, Bộ trưởng Bùi Thanh Sơn đánh giá cao tầm nhìn của Nhật Bản.
Khi khởi xướng thành lập chương trình.
Với vị trí địa lý chiến lược quan trọng và các nền kinh tế phát triển năng động.
Các nước Đông Nam Á sẽ ngày càng đóng vai trò quan trọng vào tăng trưởng và giải quyết các thách thức phát triển toàn cầu.
Trong phiên toàn thể đầu tiên của hội nghị với chủ đề hướng đến một nền kinh tế và xã hội bao trùm và bền vững.
Bộ trưởng Bùi Thanh Sơn chia sẻ định hướng và tư duy phát triển của Việt Nam.
Bộ trưởng nhấn mạnh Việt Nam không tăng trưởng bằng mọi giá, luôn đặt con người là trung tâm, chủ thể và mục tiêu của phát triển.
Trong khuôn khổ hội nghị, đoàn Việt Nam cũng tham dự nhiều hoạt động quan trọng khác.
Bao gồm đối thoại cấp bộ trưởng, diễn đàn các cách tiếp cận giảm phát thải carbon.
Và sự kiện hướng đến quản trị AI an toàn, an ninh và đáng tin cậy, thúc đẩy quản trị AI toàn cầu và bao trùm.